Thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2025. Đến nay, thành phố đã đạt được một số kết quả bước đầu.
Là bước chuẩn bị cơ bản, quan trọng để triển khai các nội dung của đề án trong các giai đoạn tiếp theo.
Đây sẽ là nội dung được đề cập trong câu chuyện đô thị tuần này.
Tiếp theo như thường lệ sẽ là một công nghệ thông minh, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở, tích hợp một số cơ sở dữ liệu quan trọng.
Trung tâm điều hành chỉ huy đô thị thông minh đã thí điểm kết nối, tích hợp dữ liệu các hệ thống camera giám sát.
Của một số sở ngành, quận huyện, tập hợp tài liệu tổng hợp các phương pháp khoa học dự báo.
Cho trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội.
Mô hình trung tâm điều hành đô thị thông minh chúng ta có ba cái khối chính.
Khối thứ nhất là khối tiếp nhận điều.

Đây là cái khối mà chúng ta tạo ra một cái kênh tương tác và cái kênh chỉ huy.
Kênh tương tác ở đây là chúng ta tạo ra kênh giao tiếp giữa người dân và chính quyền.
Thông qua các cổng là cổng 1022 để tiếp nhận các thông tin trong trường hợp không khẩn cấp.
Thông qua cái trung tâm tiếp nhận thông tin cứu hộ cứu nạn thông qua một đầu số viễn thông duy nhất.
Đây là cái kênh tương tác trực tiếp với người dân.
Đồng thời chúng ta lại có một cái trung tâm lắng nghe mạng xã hội.
Để tổng hợp các thông tin của người dân.
Thì nơi đây có thể nói rằng là đây là cái trung tâm, khi có những thông tin thì lãnh đạo thành phố sẽ phản ứng và chỉ huy.
Đặc biệt với cái trung tâm này thì khi có những tình huống khẩn cấp thì chính cái trung tâm điều hành sẽ thành cái trung tâm chỉ huy.
Hay gọi là trung tâm tình huống để đối phó những tình huống khẩn cấp trong thành phố.
Về xây dựng kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Thành phố đã triển khai hệ thống tích hợp và chia sẻ dữ liệu.
Thực hiện tích hợp một số cơ sở dữ liệu quan trọng như cơ sở dữ liệu văn bản điện tử.
Cơ sở dữ liệu một cửa điện tử, cơ sở dữ liệu khiếu nại tố cáo, cơ sở dữ liệu đường dây nóng.
Cơ sở dữ liệu đăng ký doanh nghiệp, cơ sở dữ liệu đầu tư nước ngoài, cơ sở dữ liệu chứng chỉ hành nghề y.
Kho dữ liệu dùng chung được đặt tại công viên phần mềm Quang Trung.
Ngoài ra, thành phố đã triển khai thử nghiệm cổng thông tin điện tử mở tại địa chỉ website data.hochiminhcity.gov.vn.
Đã cung cấp thông tin về cơ sở khám chữa bệnh và chứng chỉ hành nghề y, thông tin về cơ sở giáo dục dịch vụ.
Thông tin về các dự án đầu tư nước ngoài và các dự án đầu tư công nhằm chia sẻ tài nguyên dữ liệu đến đông đảo người dân và doanh nghiệp.
Trong cái quá trình mà giải quyết thủ tục hành chánh, những dữ liệu liên quan đến người dân.
Như là hộ tịch, chẳng hạn như khai sanh, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Thì chúng tôi thay vì người dân phải là cung cấp các bản sao những nội dung như vậy sẽ được khai thác từ kho dữ liệu này.
Thì đó là những cái định hướng mà chúng tôi đang tập trung để mà khai thác kho dữ liệu và khai thác những cái dịch vụ.
Sau 2 năm triển khai thí điểm, đến nay tại quận 1 đã có trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Tích hợp hệ thống camera tại địa bàn dân cư, hỗ trợ phục vụ tốt cho đơn vị công tác chỉ đạo.
Điều hành xử lý các tình huống phát sinh vào các ngày lễ, Tết, phòng chống các tình huống bạo động, biểu tình, các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Còn tại quận 12, Trung tâm Chỉ huy Hình ảnh và An ninh đã tích hợp hơn 600 camera hiện hữu tại các khu dân cư.
Ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ công tác chỉ đạo, điều hành của đơn vị như phần mềm quản lý văn bản và hồ sơ công việc.
Phần mềm quản lý hồ sơ hành chính, hệ thống quản lý địa bàn dân cư.
Hệ thống thông tin quản lý quy hoạch, triển khai ứng dụng ảnh viễn thám trong công tác quản lý đô thị, tài nguyên môi trường.
Bên cạnh đó, triển khai dịch vụ công trực tuyến và thanh toán trực tuyến, triển khai hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân.
Hệ thống trả lời tự động để hướng dẫn thủ tục hành chính.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả bước đầu, tuy nhiên nhìn về tổng thể thì công việc phía trước vẫn còn khá nhiều, thậm chí còn khó khăn hơn.
Thì nguồn nhân lực và hạ tầng công nghệ thông tin.
Còn hạn chế cả về số lượng và chất lượng.
Người dân chưa tích cực tham gia các đề xuất về giải pháp, ý tưởng, sáng kiến xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như chưa thường xuyên sử dụng khai thác các tiện ích dịch vụ thông minh.
Để dự án triển khai hiệu quả, theo chỉ đạo của thành phố, cần tăng tốc và quyết liệt chuyển sang giai đoạn ứng dụng rộng rãi hơn.
Hiện nay, một số doanh nghiệp công nghệ, công ty cổ phần tiến bộ quốc tế.
Cũng đã đóng góp với thành phố một số ý kiến, giải pháp trong xây dựng đô thị thông minh. Một loạt các cái trí tuệ nhân tạo ứng dụng chúng tôi cũng đang có sẵn thì chúng tôi.
Được làm việc cụ thể với Sở Y tế, Sở Giao thông hay là một số quận như là quận 1, quận 12 đang triển khai chương trình này để làm sao chúng ta trong toàn bộ thành phố của chúng ta có một hệ thống cổng tích hợp chung chứ không đầu tư lẻ tẻ theo nhiều quận huyện rồi nhiều sở ngành khác nhau. Thì những cái gì ứng dụng chung cho toàn bộ thành phố được thì chúng tôi sẽ tặng và sẽ đầu tư, sẽ hỗ trợ cho tất cả các sở ngành hay quận huyện cùng sử dụng chung.
Còn những cái gì mà cần phát triển riêng cho từng nơi một thì chúng tôi xin phép là có thời gian.
Để chúng tôi sẽ cùng phát triển với lại cái đội ngũ mà thành phố có thể cử ra để chúng tôi hỗ trợ thành phố trong tương lai.
Tại hội nghị sơ kết, rút kinh nghiệm triển khai đề án đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn năm 2030.
Lãnh đạo thành phố cũng đã ghi nhận những kết quả trong các ngành, lĩnh vực như giao thông, giáo dục y tế.
Chống ngập, quy hoạch. Sau những thành công đó, thời gian tiếp theo, thành phố cần tăng tốc và quyết liệt.
Để chuyển sang giai đoạn ứng dụng một cách rộng rãi, bài bản, từ thành phố đến các quận huyện.
Vấn đề mà thành phố đang quan tâm hiện nay là chương trình nâng cao trình độ người dân về sử dụng các dịch vụ đã số hóa.
Để người dân trở thành một yếu tố tích cực, trở thành công dân thông minh.
Xây dựng cơ sở dữ liệu của từng ngành của địa đoàn toàn thành phố.
Thì cần có cái hướng dẫn khẳng định lại các cái chuẩn dữ liệu từng ngành và có cái lộ trình.
Như vậy hết năm nay chúng ta cập nhật dữ liệu của những ngành nào đến mức nào.
Và đến tháng 10 năm sau, chúng tôi nghĩ là phải có một cái lộ trình để xây dựng cơ sở dữ liệu để có thể phục vụ được.
Gắn với cơ sở dữ liệu này là quy chế sử dụng dữ liệu là rất quan trọng.
Thưa quý vị, tiếp theo như thường lệ sẽ là một công nghệ thông minh, giới thiệu hệ thống giám sát điều hành khu công viên phần mềm Quang Trung.
Được xây dựng nhằm mục đích nâng cao chất lượng hoạt động quản trị nội khu, giám sát cơ sở hạ tầng.
Kiểm soát an ninh trực tự và môi trường sống, gia tăng sự hài lòng của cộng đồng.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các thành phần của hệ thống được bắt đầu triển khai từ năm 2016 và đang tiếp tục được hoàn thiện dựa trên ba nền tảng.
Gồm hạ tầng công nghệ, hạ tầng dịch vụ và hạ tầng đô thị, với hơn 10 phân hệ được tích hợp trên một nền tảng.
Bao gồm quản lý chiếu sáng, quản lý nước thải, giám sát BMS, giám sát giao thông, quản lý dữ liệu, quản lý lưu trữ.
Chia sẻ, bảo mật tài liệu, tích hợp photo đa chức năng.
Hệ thống thu thập dữ liệu công tơ điện từ xa, hệ thống đồng hồ nước thông minh, hệ thống báo cáo kế toán.
Hệ thống SMS, hệ thống free wifi.
Hiệu quả mang lại trong việc ứng dụng bao gồm hỗ trợ việc giám sát toàn bộ hoạt động của các hệ thống công nghệ thông tin.
Một cách tập trung trên một nền tảng duy nhất, giúp việc theo dõi hoạt động các hệ thống một cách dễ dàng.
Tại bất kỳ nơi nào có Internet, cảnh báo tức thời khi có sự cố, làm nền tảng cung cấp nguồn dữ liệu phong phú.
Hỗ trợ mạnh mẽ cho việc xây dựng hệ sinh thái dữ liệu mở, cung cấp hơn 200 nguồn dữ liệu phục vụ cho hoạt động nghiên cứu của cộng đồng.
Đã vinh dự lọt vào vòng bình chọn trực tuyến của giải thưởng.
Các chuyên gia của IDC đánh giá là một trong các dự án tiêu biểu lọt vào vòng bình chọn trực tuyến.
Và là đại diện duy nhất đến từ Đông Nam Á, thi đấu với 4 đại diện khác, gồm hai dự án đến từ Trung Quốc, thành phố Jintan, thành phố Longyan.
Và hai dự án đến từ Hàn Quốc, thành phố Daegu và thủ đô Seoul.
Các đại diện này sẽ tiếp tục thu thập bình chọn trực tuyến từ các tổ chức, cá nhân trên toàn thế giới nhằm lựa chọn ra dự án chiến thắng hạng mục giải thưởng này.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
thông qua đô thị thông minh bạn có thể tìm ra những vấn đề thông minh
Tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, là chủ thể sáng tạo, đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.